Tối ngày 5 tháng 4, đồn biên phòng Lăng Cô, Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đã huy động cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng và chính quyền địa phương.
Tham gia chữa cháy rừng ngay trong đêm tại huyện Phú Lộc.
Ngay khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Lăng Cô đã huy động cán bộ chiến sĩ và phương tiện.
Để đến hiện trường, sau hơn 2 giờ nỗ lực, đến 21 h 35 phút cùng ngày.
Đám cháy cơ bản đã được khoanh vùng, các lực lượng vẫn đang triển khai khống chế dứt điểm.
Và dập tắt hoàn toàn đám cháy. Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân cháy rừng là do.
Người dân đốt lớp thực bì vô ý gây ra.
Thưa quý vị, tỉnh Phú Yên hiện có 1.120 hộ gia đình được hỗ trợ bình chữa cháy.
Bằng nguồn lực xã hội hóa. Cùng với đó, người dân còn được trang bị các công cụ phá rỡ.
Để cứu hộ, thoát hiểm như là xà beng, kìm cộng lực, búa rìu và tập huấn kỹ năng phòng chống.
Đây là điều kiện cơ bản.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại khi xảy ra cháy nổ, nhất là tại khu vực nông thôn miền núi.
Người dân vẫn còn thói quen dùng lửa củi để đun nấu.
Bằng nhiều hình thức trực quan, sinh động, dễ hiểu, hàng nghìn người dân ở khu vực nông thôn.
Miền núi của tỉnh Phú Yên đã được tham gia các buổi tuyên truyền, tập huấn kỹ năng phòng cháy.
Chữa cháy do Công an tỉnh tổ chức. Nhiều người dân lần đầu tham gia còn khá bỡ ngỡ.
Nhưng đều có chung tâm trạng phấn khởi vì chủ động được việc phòng cháy.
Chữa cháy ngay tại gia đình mình và khu dân cư.
Cháy, rồi được nghe cái kiến thức về hướng dẫn về cái cách phòng cháy chữa cháy của Đảng và Nhà nước đến với người dân là một việc làm hết sức là thiết thực và đáp ứng được cái mong muốn của người dân. Các lực lượng chức năng còn tận dụng mạng xã hội Facebook, Zalo hay phần mềm ứng dụng.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để kịp thời tuyên truyền các kỹ năng.
Thông tin, thông điệp tới với người dân, đồng thời tiếp tục duy trì hiệu quả.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng. Trang bị ít nhất mỗi hộ gia đình một cái bình chữa cháy. Thì đây là một cái hoạt động rất có ý nghĩa nhằm thực hiện cái phương châm 4 tại chỗ, đó là phương tiện trong dân.
Lực lượng trong dân, chỉ huy trong dân và hậu cần trong dân.
Tại các khu dân cư, đặc biệt là nông thôn, miền núi, luôn tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra cháy nổ.
Để công tác phòng chống được hiệu quả phải xuất phát từ chính ý thức của người dân.
Các gia đình nên chú trọng công tác phòng cháy chữa cháy ngay từ khi thiết kế.
Xây dựng nhà ở nhằm hạn chế đến mức thấp nhất sự cố hỏa hoạn xảy ra.
Việt Nam đang triển khai nhiều chương trình thúc đẩy chuyển đổi xanh, xây dựng lộ trình quy định để.
Để đưa mô hình kinh tế xanh vào thực tiễn, trong đó có chính sách nổi bật là quy định về trách nhiệm của nhà sản xuất EPR.
Trách nhiệm mở rộng của nhà sản xuất đã được áp dụng ở nhiều nước trên thế giới để kiểm soát chất thải thải ra môi trường.
Và Việt Nam là nước đầu tiên ở Đông Nam Á thực thi yêu cầu này.
EPR khuyến khích việc quản lý vật liệu theo phương thức tuần hoàn.
Trong đó các sản phẩm bao bì thải bỏ được thu hồi, tái chế, tái sử dụng để tạo ra các sản phẩm mới.
thay vì được đưa đến các bãi chôn lấp. Năm 2022 thu gom tái chế được hơn 3.000 tấn bao bì các loại. Năm 2023 thì được gần 14.000 tấn và năm nay, năm 2024, với cái việc thực thi EPR thì cho đến hiện tại dự kiến là chúng tôi sẽ thu gom và tái chế hơn 70.000 tấn bao bì các loại. Khi mà EPR trở thành một cái gì giống như thói quen và trở thành một cái đầu vào của doanh nghiệp thì doanh nghiệp tôi nghĩ là họ sẽ quen, thì mới áp dụng thì chắc chắn.
Có những cái tăng về chi phí, tăng về đầu tư, nhưng mà khi mà áp dụng được tốt thì tôi nghĩ đây là cái vấn đề tốt cho xã hội, đặc biệt là cho môi trường.
Tại Việt Nam, từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, các nhà sản xuất nhập khẩu sản phẩm dầu nhớt.
Pin ắc quy, xăm lốp và các loại bao bì thương mại phải thực hiện tái chế hoặc đóng phí hỗ trợ hoạt động tái chế chất thải.
Nhà sản xuất nhập khẩu sản phẩm điện, điện tử thực hiện trách nhiệm tái chế từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Nhà sản xuất nhập khẩu phương tiện giao thông, ô tô, xe máy thực hiện trách nhiệm tái chế từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo luật thì cái chính sách này phải đi vào có hiệu lực đối với cái mảng thu gom và tái chế từ đầu năm 2000.
Tuy nhiên là với cái việc mà chậm ban hành các cái văn bản hướng dẫn thì tôi cho rằng là cũng cần xem xét đến một cái sự thử nghiệm hoặc một cái lộ trình trong năm nay.
chính sách mới tạo ra các vấn đề tốt cho xã hội đặc biệt là các loại bao bì thương mại phải thực hiện tái chế chất thải
Tạo nên những cơ hội để doanh nghiệp chia sẻ trách nhiệm cũng như gánh nặng mà chất thải đặt lên cộng đồng.
Nơi họ sản xuất kinh doanh và cũng nhằm mục đích đạt được phát triển bền vững cho mô hình doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, việc thực hiện EPR cũng sẽ giúp doanh nghiệp đáp ứng được yêu cầu ngày càng cao của đối tác.
Từ đó có cơ hội tham gia sâu rộng vào chuỗi giá trị toàn cầu.